Tại một số địa phương, đặc biệt là những nơi có nhiều khu công nghiệp, đã xảy ra tình trạng người lao động đem sổ bảo hiểm xã hội đi cầm cố tại các hiệu cầm đồ, ngân hàng, sau đó đề nghị cơ quan bảo hiểm xã hội cấp lại sổ bảo hiểm xã hội mới.
Việc làm này sẽ gây ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi của người lao động, cơ quan bảo hiểm xã hội và doanh nghiệp có người tham gia bảo hiểm xã hội.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phú Yên, Vĩnh Phúc, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Nông là những tỉnh thành đang xảy ra tình trạng người lao động đem sổ bảo hiểm xã hội cầm cố, sau đó đề nghị cơ quan bảo hiểm xã hội cấp lại sổ bảo hiểm xã hội mới.
Pháp luật quy định sổ bảo hiểm xã hội không có giá trị cầm cố, ký gửi. Việc làm này sẽ dẫn đến hệ lụy lớn với người lao động.
Về nguyên tắc là sổ bảo hiểm xã hội không được cầm cố. Thế thì chúng tôi cũng cảnh báo rằng là về cả hai phía.
Thứ nhất là người mà có ý định để cầm cố cái sổ đó, để giữ cái sổ đó để cho vay. Tôi cho là ví dụ là cho vay.
Có kể là kể cả hệ thống ngân hàng, kể cả là các cái tín dụng tư nhân mà cho vay cái đó thì cái việc là rủi ro rất cao.
Cái việc đó là đưa ra mà khi tranh chấp về pháp luật thì người đó sẽ bị chịu phần thiệt về mình.
Ông Chu Minh Tộ cũng khẳng định việc người lao động mang sổ bảo hiểm xã hội đi cầm cố.
Được thực hiện theo thỏa thuận dân sự giữa người có sổ bảo hiểm xã hội và người nhận cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Vì vậy, cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ không cấp lại sổ bảo hiểm xã hội đối với trường hợp này.
Khi anh được cấp lại sổ bảo hiểm xã hội là trường hợp rách, mất hoặc là bị hỏng.
Mà khi đó chúng tôi mới cấp lại lần hai hoặc là lần ba.
Thế nhưng mà nếu mà sổ bảo hiểm xã hội mà anh đem đi cầm cố mà chúng tôi phát hiện ra.
Thì việc này sẽ không cấp lại nữa. Và cái.
Đó sẽ chịu về người lao động.
Và nếu chúng tôi phát hiện ra thì chúng tôi sẽ đưa vào quy định vào cái điều mà anh đã gian dối trong cái việc mà khai báo.
Thì dẫn đến khi đã như thế thì trong cái quy định của nghị định của Chính phủ cũng đã quy định rất rõ.
Là về quản lý về người lao động và quản lý về sổ về bảo hiểm xã hội thì phạt từ 500 đến 1 triệu đồng.
Sổ bảo hiểm xã hội là nhật ký chứng từ ghi lại toàn bộ quá trình tham gia bảo hiểm xã hội của người lao động.
Để sau này làm cơ sở để giải quyết các chế độ chính sách.
Thời gian tới, cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ tổ chức thống kê các trường hợp cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Cụ thể số lượng và chiếm tỷ lệ bao nhiêu trên toàn quốc.
Trên cơ sở đó sẽ có giải pháp kiến nghị, tham mưu cho các cơ quan liên quan.